Phóng viên Thúy Quỳnh cũng đã có cuộc phỏng vấn nhanh với bà Lê Thị Thu Hằng, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao về công tác chuẩn bị cho hội nghị cũng như là kỳ vọng của bà dành cho cuộc gặp gỡ lịch sử này.
Vâng, lời đầu tiên thì xin được chân thành cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa bà, như vậy là chỉ trong ít giờ nữa thôi thì hai nhà lãnh đạo sẽ có cuộc gặp đầu tiên. Vậy thì công tác chuẩn bị của Việt Nam như thế nào để cuộc gặp này có thể diễn ra suôn sẻ?
Là một cái nước gọi là nước chủ nhà của cái hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai giữa Hoa Kỳ và Triều Tiên, thì chúng ta đã có một cái công tác chuẩn bị hết sức là chu đáo, cẩn trọng và rất là khẩn trương, tích cực về tất cả mọi mặt, từ lễ tân.
An ninh, y tế và hậu cần và báo chí để đảm bảo làm sao cho an ninh được đảm bảo tối đa, tuyệt đối không xảy ra vấn đề gì bất trắc.
Rồi công tác hậu cần, lễ tân phải được chu đáo, trọng thị, thể hiện được cái sự trọng thị và mến khách của Việt Nam.
Đồng thời đối với công tác báo chí thì cũng tạo điều kiện hoạt động tốt nhất cho phóng viên đưa tin.
Một cái trung tâm báo chí quốc tế trên một khuôn viên hơn 30.000 m2 đã được thiết lập trong một thời gian rất là ngắn.
Và cùng một lúc có thể đảm bảo được cho hơn 3.000 phóng viên hoạt động với các hạ tầng kỹ thuật, với các cái phương tiện tác nghiệp hiện đại nhất về viễn thông, về kỹ thuật truyền hình số, truyền hình vệ tinh.
Cùng các cái tiện ích khác như là ăn uống, giải khát, rồi có các cái dịch vụ miễn phí như là xe taxi, rồi là như các cái tour tham quan quanh thủ đô Hà Nội.
Có thể nói là cái sự chuẩn bị của Việt Nam là vô cùng chu đáo.
Và cẩn trọng. Theo tôi được biết thì sau trong làm việc với hai đoàn Hoa Kỳ và Triều Tiên thì cả hai đoàn đều đánh giá rất là cao cái sự phối hợp của Việt Nam và cái sự chuẩn bị kỹ lưỡng của Việt Nam.
Và tôi cho rằng là thông qua những cái công việc như vậy, những cái đóng góp thiết thực như vậy thì chúng ta sẽ góp phần vào cái việc tổ chức suôn sẻ hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai Hoa Kỳ và Triều Tiên tại Hà Nội.
Vâng, và câu hỏi cuối cùng đó là bà kỳ vọng gì?
Và hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai này được tổ chức tại Hà Nội.
Tôi chia sẻ với cái nguyện vọng cũng như là cái mong muốn của đông đảo người dân trong khu vực và trên thế giới, một cái ước nguyện về một nền hòa bình bền vững, một cái sự ổn định, một sự phát triển thịnh vượng và trên bán đảo Triều Tiên, một bán đảo Triều Tiên phi hạt nhân hóa.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà.